Những ngày này thì nhiều quý vị gặp phải tình trạng sổ mũi, ngạt mũi, mất tiếng hay là ho dai dẳng, đặc biệt là ở trẻ em.
Nguyên nhân là bởi thời tiết trong ngày có sự thay đổi liên tục từ trạng thái âm u.
Thậm chí là có mưa lất phất vào buổi sáng, sang nắng nóng oi bức vào trưa chiều.
Với người lớn, trạng thái thời tiết này còn gây mệt mỏi khó chịu, huống hồ là trẻ nhỏ.
Đây cũng là hình thái thời tiết xuất hiện liên tục từ nay cho đến hết ngày 30 tháng 4 tại khu vực Bắc Bộ.
Trước khi có một đợt gió mùa đông bắc gây mưa rông.
Những thông tin chi tiết về thời tiết cho các vùng miền trên cả nước.